Bằng những sáng tạo trong các hoạt động bảo vệ môi trường, Hội Phụ nữ xã Hoàng Tiến, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã và đang góp phần tạo nên cảnh quan vùng nông thôn ngày càng xanh sạch đẹp.
Lên ý tưởng và bắt đầu trồng hoa từ tháng 10 năm 2017, từ những mét đường đầu tiên đến nay đã có 10 km đường tại xã Hoàng Tiến được trải thảm hoa.
Để làm được điều này, Hội Phụ nữ xã Hoàng Tiến đã bắt đầu từ những việc như đi xin giống hoa, tự nhân giống, các hội viên góp ngày công lao động.